Công an thành phố Lạng Sơn vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Trần Quốc Anh, sinh năm 1993.
Trú tại khối 8 phường Đông Kinh, thành phố Lạng Sơn về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó, anh Trần Văn Đồng được bố mẹ đẻ của Quốc Anh thuê sửa nhà, trong khi thanh toán tiền công, giữa hai bên đã xảy ra mâu thuẫn.
Đến chiều ngày 3 tháng 12 vừa qua, biết anh Đồng đang ngồi ở quán nước trên đường Bà Triệu, đối tượng Quốc Anh liền lấy dao đến tìm anh Đồng.
Tại quán nước, hai bên cãi vã xô xát, Quốc Anh đã dùng dao đuổi chém anh Đồng bị thương phải vào viện cấp cứu, sau đó bỏ trốn.
Đến ngày 9 tháng 12, Quốc Anh đã đến cơ quan công an để đầu thú.